Với mong muốn hỗ trợ mạnh mẽ các doanh nghiệp tận dụng tối đa cơ hội từ EVFTA.
Sáng ngày 29 tháng 6, Bộ Công Thương đã cùng với Bộ Tài chính và các đơn vị liên quan.
Tổ chức hội nghị tận dụng hiệu quả hiệp định EVFTA.
Cơ hội phát triển cho doanh nghiệp Việt Nam sau cú sốc COVID-19.
Với hình thức đối thoại trực tiếp, đại diện của Bộ Công Thương và Bộ Tài chính.
Đã nghe và giải đáp ý kiến của các hiệp hội, các doanh nghiệp về các vướng mắc của doanh nghiệp.
Nhằm tận dụng cơ hội từ EVFTA, tập trung các nhóm vấn đề như chứng minh xuất xứ hàng hóa.
Thuế quan, hải quan, xúc tiến thương mại và tiếp cận thị trường EU. Công tác tuyên truyền, phổ biến.
Về evfta và các biện pháp khác nhằm hỗ trợ doanh nghiệp trong giai đoạn hậu covid mười chín.
Theo các doanh nghiệp, hiện vấn đề chứng nhận xuất xứ là vấn đề đầu tiên.
Và cũng là vấn đề lớn nhất khi xuất khẩu vào thị trường EU.
Hàng hóa của Việt Nam có tem mác, có dán mác, có QR code để truy xuất.
Và chịu trách nhiệm với lại cái nguồn gốc xuất xứ của riêng mình.
Thì giá nó mới có thể đẩy lên được.
Chứ nếu không thì chúng ta lại trở thành một cái đơn vị gia công.
Cho một doanh nghiệp của các doanh nghiệp của 28 nước, 27 nước EU vào Việt Nam.
Họ thành lập doanh nghiệp tại Việt Nam và họ xuất ngược lại cái thị trường EU.
Đại diện Bộ Công Thương cho rằng bảo đảm nguyên liệu nội khối.
sẽ đáp ứng được vấn đề lớn nhất là chứng nhận xuất xứ cho doanh nghiệp.
Đây cũng là bài học và cơ hội để doanh nghiệp Việt Nam.
Tìm ra những nguồn cung cấp nguyên vật liệu mới.
EVFTA chắc chắn sẽ thúc đẩy những nỗ lực tái cấu trúc nền kinh tế.
Tại cấu trúc không gian thị trường của nền kinh tế Việt Nam.
Theo hướng tăng cường tính tự chủ, giảm lệ thuộc vào các thị trường bên cạnh.
Và nâng cấp Việt Nam trong các chuỗi giá trị toàn cầu.